Từng là loại cây trồng chủ lực, tuy nhiên vài năm trở lại đây, cây mía liên tục gặp cảnh trúng mùa rớt giá hay ngược lại, khiến người dân đang từng ngày quay lưng với loại cây trồng này.
Để tạo niềm tin cho người trồng, hiện nay nhà máy đường và ngành nông nghiệp nhiều địa phương đồng bằng sông Cửu Long đang triển khai nhiều giải pháp để phát triển ổn định cây mía.
Trồng mía là nghề truyền thống từng mang lại thu nhập ổn định cho người dân huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh với tổng diện tích hơn 4.000 hecta.
Tuy nhiên, nhiều vụ sản xuất bị thua lỗ nặng khiến vùng mía nguyên liệu này liên tục bị thu hẹp.
Niên vụ mía 2023-2024, địa phương chỉ còn hơn 1.200 hecta.
Tại huyện Cù Lao Dung, tỉnh Sóc Trăng.
từ năm hai nghìn mười bốn
2019 đến nay, công ty mía đường đã ký hợp đồng tiêu thụ mía nguyên liệu.
Niên vụ mía 2023-2024, công ty xây dựng vùng nguyên liệu trên 3.400 hecta tại huyện Cù Lao Dung và huyện Mỹ Tú.
Nông dân địa phương còn được hỗ trợ tiền vốn không tính lãi để đầu tư giống mía, vật tư nông nghiệp, kể cả thuê mướn nhân công lao động.
Theo tính toán của bà con nông dân, chi phí đầu tư 1 hecta mía từ đầu đến thu hoạch khoảng 25 triệu đồng.
Nếu đó là ruộng mía sau thu hoạch chừa lại gốc để phát triển vụ mía mới.
Đối với ruộng mía trồng mới, chi phí 1 hecta hơn 80 triệu đồng.
Nhờ các chính sách đầu tư dùng nguyên liệu nên bà con an tâm đầu tư sản xuất.
nếu mà chi phí bảy triệu rưỡi chi phí gỡ ba triệu rưỡi cũng còn được bốn triệu

chi phí thì nó rất là tốt
nếu mà để gốc thì có lợi hơn mình trồng lợi
nếu mà để gốc thì có lợi hơn mình trồng lợi
nếu mà để gốc thì có lợi
Ông Phong cho biết, trồng mía dục có thời gian ngắn hơn trồng mía đường.
2 năm có thể trồng được 3 vụ và giảm được chi phí nhân công thu hoạch.
Mía mà để chạy đường á thì nó cũng bấp bênh.
Nhưng mà bán mía trục thì ít khi nào bị bấp bênh.
Nó dẫu sao đi nữa nó cũng hơn mía mình chạy đường.
Hiện giờ nếu mà nhà máy đường bao tiêu.
Khuôn này thì khoảng.
Năm ngoài 60 tấn.
Tấn thì.
Nếu 60 tấn thì.
Được ngàn mốt.
Thì cũng qua được.
Khoảng 60 mấy triệu thôi.
Còn lớp mét này năm rồi là.
Tôi bán là 145 triệu.
Đầu tiên thì bán cho nhà máy đường.
Mình thôi bán nhà máy đường.
Bán mấy chục.
Năm nay là mía được công ngoài.
Cái trục này cũng lâu lắm rồi.
Cũng có mười mấy năm rồi.
Cái này lời nhiều hơn.
Bị mía nhà máy.
Mùa có.
Có ngàn ngàn mốt à.
Còn này mình bán tới 1.800.
Tới 2.000.
Nó là lợi nhuận hơn.
Cấp 2 lần.
Theo thống kê vụ mía.
Huyện Phụng Hiệp xuống giống.
Giảm gần 1.000 hecta.
So với niên vụ trước.
Riêng diện tích trồng mía.
Chuột khoảng 600 hecta.
Tổng sản lượng mía.
Khoảng 60.000 tấn.
Theo chính sách.
Được công ty cổ phần.
Mía đường Cần Thơ.
Vừa công bố.
Trong niên vụ.
Thì công ty.
Sẽ đầu tư.
Dùng mía nguyên liệu.
Với diện tích tối thiểu.
Là 700 hecta.
Với sản lượng.
Dùng nguyên liệu.
Phụng Hiệp, Ngã Bảy.
Tối thiểu là
Vùng Vị Thanh, Gò Quao.
Tối thiểu 15 hecta.
Tham gia ký kết.
Hợp đồng đầu tư.
Nông dân trồng mía.
Sẽ được công ty.
Đầu tư tiền làm đất.
Tiền mía giống.
Tiền công chăm sóc.
Chi phí đầu tư.
Tối đa cho 1 hecta.
Mía trồng mới.
Là 55 triệu đồng.
Mía trồng lại.
Là 40 triệu đồng.
Mía lưu gốc.
Là 25 triệu đồng.
Với giá bảo hiểm.
Là 1.150 đồng.
Trên một ký mía sạch.
10 chỉ số đường.
Trên một ký mía sạch.
Chỉ số đường.
Tại cầu cảng.
Nhà máy đường.
Đến vụ thu hoạch.
Công ty sẽ thu mua lại.
Toàn bộ sản lượng.
Mía đầu tư.
Theo giá thị trường.
Từng thời điểm.
Nhưng đảm bảo.
Không thấp hơn.
Giá bảo hiểm.
Với giải pháp.
Liên kết bao tiêu.
Hiện nay chủ trương.
Của huyện Phụng Hiệp.
Là giảm diện tích mía.
Để phù hợp.
Với cung cầu.
Của các nhà máy đường.
Hậu Giang có 3 nhà máy đường.
Nhưng hiện nay.
Chỉ còn nhà máy đường.
Phụng Hiệp hoạt động.
Với công suất.
trăm linh tấn một năm.
Định hướng tới đây.
Quyện chỉ duy trì.
Diện tích mía.
Đến 3.000 hecta.
Để phục vụ.
Mía nguyên liệu.
Cho nhà máy.
Những diện tích còn lại.
Sẽ được chuyển đổi.
Sang các loại cây trồng.
Thì vấn đề đầu ra.
Thì chúng tôi cũng rất là.
Ngay lúc đầu.
Thì cũng lo.
Bởi vì nếu như mà.
Cái số lượng, cái diện tích.
Mà nếu như.
Mình không có ổn định.
Về đầu ra.
Thì có khi đó.
Bà con sẽ không có.
Ta làm cho nó.
Hết cái diện tích.
Thì những năm đầu.
Thì báo cáo với.
Các đồng chí đó là.
Đối với xã Phụng Hiệp.
Và chúng tôi cũng.
Phát động mạnh mẽ.
Cái phong trào đó là.
Xây dựng cái tổ hợp tác.
Thì trên địa bàn.
Của xã Phụng Hiệp.
Thì hiện tại là.
Có 3 cái tổ kinh tế hợp tác.
Cụ thể là.
Nếu B là một tổ.
Ấp Xẻo Môn một tổ.
Và ấp Mỹ Thuận 1 một tổ.
Thì với số lượng thành viên.
Mỗi tổ là.
Từ 20 đến 25 thành viên.
Trong các tổ kinh tế hợp tác này.
Thì trong quá trình.
Mà mình mở rộng.
Diện tích như vậy đó.
Thì đại diện tổ kinh tế hợp tác đó.
Thì có liên hệ.
Với các cái thương lái.
Mà thu mua mía trục đó.
Thì cũng có ký cái hợp đồng.
Trong cái thời gian.
Mà mình gieo mía.
Thì từ những cái cách làm này đó.
Thì trong những năm gần đây.
Thì hầu như là.
trên địa bàn xã phung hiệp
Chúng tôi đó là.
Không có cái tồn đọng.
Mà bà con không bán được.
thì chúng tôi
Đó là cái giải pháp thứ nhất.
Cái giải pháp thứ hai đó.
Nhiều cái thành viên.
Mà hiện nay.
Chưa vào tổ kinh tế hợp tác đó.
Thì bà con cũng.
Tự tìm cái đầu ra.
Bằng cái uy tín với nhau.
Thí dụ như.
Cái ông thương lái này.
Mua được một lần rồi đó.
Thì từ đó.
Trở về sau đó.
Thì cứ đến.
Thì ổng đến.
Ông thu mua cho bà con.
Cái giá cả là.
Thực tế ngoài thị trường.
Thì đây là những cái.
Mà cách làm như vậy đó.
Thì thời gian qua.
Chúng tôi thấy.
Nó cũng rất là hiệu quả.
Cái tình hình sản xuất mía.
Của huyện Phụng Hiệp.
Thì cũng giống như mỗi năm.
Tức là bắt đầu từ tháng.
Cuối tháng 10.
Thì đã thu xuống giống rồi.
Thì đến thời điểm hiện nay.
Thì cây mía.
Có được khoảng.
4 tháng rưỡi.
Đến 5 tháng.
Thì trên địa bàn.
Huyện Phụng Hiệp.
Các năm trước.
Thì diện tích mía.
Những năm gần đây.
Thì diện tích.
Nó thu hẹp lại.
Thì hiện nay còn.
Khoảng trên 3.000 hecta.
Thì trong 3.000 hecta đó.
Thì huyện Phụng Hiệp.
Là 1.000 hecta.
Để bán mía nước.
Cho bà con bán mía nước.
Còn lại là 2.000 hecta.
Làm cái vùng nguyên liệu.
Cho nhà máy đường.
Của Cần Thơ.
Thì tuy nhiên thì.
Hiện nay bà con.
Cũng đang bán.
Mía nước nhiều.
Mới chụp ta bó lại.
Cái trục để ta bán.
Cho thương lái.
Thì với cái giá.
một tám trăm linh cho đến
Thậm chí đến.
có lúc hai một trăm linh
Với cái giá.
Cao như vậy.
Thì bà con cũng.
Rất là ưu ái.
Để mà làm cái trục.
Thì đến cuối năm.
Thường thường cuối năm.
Thì nhà máy đường.
Thì cũng.
Còn khoảng trên dưới 2.
Trong cái sản xuất mía.
Thì người dân.
Của huyện Phụng Hiệp.
Thì cũng có.
Nhiều kinh nghiệm rồi.
Kinh nghiệm sản xuất mía.
của người dân
của nguyện phụng hiệp
Có thể nói là.
Rất là cao.
Số phận của hai bên.
Phụ thuộc rất nhiều.
Dựa vào nhau mà sống.
Thì phải theo nguyên lý đó.
Để mà đồng hành.
Mà hợp tác với nhau thôi.
Chứ không có cách nào khác.
Nhà máy đường.
Mà không có nông dân.
Thì lấy đâu ra?
Nếu mà mua.
Của các vùng khác.
Trở thành rất đắt đỏ.
Vì nó thêm.
Cả các chi phí vận chuyển.
Để nói thêm.
Nó không bền vững.
Mà duy trì được quan hệ.
trong năm hai nghìn hai mươi bốn
Cũng sẽ quy hoạch.
Và tổ chức lại.
Sản xuất mía.
Gắn kết chặt chẽ.
Với nhà máy đường.
Tiếp tục chuyển đổi.
Diện tích mía.
Kém hiệu quả.
Sang cây trồng khác.
Kết hợp chuyển đổi.
Giống có năng suất.
Trữ đường cao.
Diện tích mía.
Khoảng 3.150 hecta.
Năng suất 100 tấn.
Bên cạnh đó.
Tiếp tục chuyển dịch.
Cơ cấu cây trồng.
Với thị trường.
Với đề án.
Ngành nông nghiệp.
Thích ứng với biến đổi.
Tỉnh Hậu Giang.
giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Lãnh đạo địa phương.
Ở chuồng miếu.
Huyện Phụng Hiệp.
Cũng có những định hướng.
Hướng dẫn nông dân.
Tập trung áp dụng.
Các tiến bộ.
Khoa học kỹ thuật.
Để nâng cao.
Và chất lượng.
Đưa cây mía.
Phát triển bền vững.
Cái vùng nguyên liệu.
Chúng tôi quy hoạch.
Cung cấp cho nhà.
Đặc biệt là.
Nó nằm ở.
Các cái khu vực.
Như là Tân Phước Hưng.
Rồi Hiệp Hưng.
Và một phần.
Của thị trấn Vũng Tàu.
Đó là những cái phần.
Mà chúng tôi.
Quy hoạch lại.
Làm cái vùng nguyên liệu.
Cung cấp cho.
Nhà máy đường.
Nhà máy đường.
Trong thời gian sắp tới.
Thì họ cũng sẽ có.
Để mà hỗ trợ lại.
Cho cái người dân.
Đặc biệt là.
Những cái vùng.
Mà còn gặp khó khăn.
sẽ có những cái
Họ sẽ hỗ trợ.
Rồi về phân bón.
Bảo vệ thực vật.
Để đảm bảo.
Cho cái người dân.
Và phát triển được.
Thông tin từ.
Hiệp hội Mía đường Việt Nam.
Sản lượng mía.
Đưa vào chế biến.
Trong niên vụ.
Đạt 10,6 triệu tấn.
So với cùng kỳ.
Và sản xuất.
Được hơn 1 triệu tấn.
Đường thành phẩm.
Việc giá đường.
Tăng cao trở lại.
Trong thời gian vừa qua.
Thu hút đông đảo.
Trở lại trồng mía.
Nhiều doanh nghiệp.
Cũng tích cực.
Việc mở rộng.
Dùng nguyên liệu.
Gia tăng sản lượng mía đường.
Những yếu tố này.
Cũng được kỳ vọng.
Sẽ hỗ trợ tích cực.
Cho hoạt động kinh doanh.
Của những doanh nghiệp.
Theo các chuyên gia.
Ngành mía đường.
Để giữ ổn định.
Dùng mía nguyên liệu.
Đáp ứng nhu cầu.
Sản xuất của nhà máy.
Các địa phương.
Sớm khắc phục.
Các hạn chế.
Về năng suất.
Giá thành sản xuất.
Cùng với đó.
Đổi mới khâu tổ chức sản xuất.
Khai thác tối đa.
Để tăng diện tích.
Cơ chế hóa sản xuất.
Tăng cường quản lý giống.
Đổi mới công nghệ.
Để giảm chi phí sản xuất.
Tăng khả năng.
Trên thị trường.